Nhóm tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, bắt một đối tượng, thu giữ 4 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng hơi và hơn 300 viên đạn.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số súng đạn trên từ hai đối tượng qua mạng xã hội Facebook và mang ra Quảng Ninh bán.
Tiếp đó vào ngày 28 và ngày 30 tháng 10, Công an tỉnh Hà Tĩnh liên tiếp triệt phá hai ổ nhóm đánh bạc, tổ chức đánh bạc có quy mô lớn trên địa bàn huyện Can Lộc và thành phố Hà Tĩnh.
Cơ quan điều tra bắt 45 đối tượng, thu giữ gần 2 tỷ đồng, 8 xe ô tô, một khẩu súng quân dụng, một khẩu súng hơi cùng nhiều vật chứng khác.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương biểu dương thành tích của các cán bộ chiến sĩ tham gia điều tra triệt phá hai vụ án nêu trên và quyết định thưởng cho các đơn vị có liên quan, mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an tỉnh Hà Tĩnh khẩn trương điều tra mở rộng và sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật, đồng thời có kế hoạch phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động lợi dụng Internet để mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Một vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại ấp Vĩnh Tây 2, xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang, vừa được công an tỉnh Kiên Giang khám phá.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, người dân phát hiện thi thể bà Trần Thị Liên trú tại ấp Vĩnh Tây 2, xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận, nằm chết trong chòi canh vuông tôm với nhiều vết chém trên người.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ, ra soát, sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Trong đó nổi lên đối tượng Lê Hoàng Ngời, sinh năm 1988, trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, là người thuê ao nuôi tôm ở sát cạnh vuông tôm của nạn nhân. Hiện cơ quan cảnh sát điều.
Công an huyện Xuân Lộc đã thu giữ 5 dao tự chế cùng với 6 xe máy là phương tiện của các đối tượng dùng để đi gây án.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Xuân Lộc, tài sản không bị các đối tượng gây hư hỏng, cán bộ nhân viên bệnh viện không bị các đối tượng gây thương tích.
Nhưng trong quá trình các đối tượng xô sát với nhau trong bệnh viện làm cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân phải hoảng loạn bỏ chạy.
Các bác sĩ và y tá trực không thể tiếp tục công việc và phải khóa cửa phòng cấp cứu để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân.

Tôi tiến hành mời tiếp là 8 đối tượng về làm việc. Thì tới thời điểm này thì quá trình điều tra thì nó cũng đã được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Xuân Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng liên quan hiện đang bỏ trốn sớm ra trình diện trước cơ quan công an để được hưởng.
Vào hồi 7 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,0 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km.
Và đến 7 giờ ngày 5 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Bình Thuận, Bến Tre khoảng 90 km về phía đông nam.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Ninh Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9 và có mưa rông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Như vậy là hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn tại các tỉnh thành ở phía Nam khu vực Tây Nguyên.
Mưa vừa đến mưa to sẽ xảy ra ở các tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Tập trung nhiều trong thời điểm chiều tối và đêm nay.
Đến hết ngày mai, sau mưa sẽ giảm, nhiệt độ là từ 20 đến 31 độ.
Hầu khắp các tỉnh miền Đông và cả miền Tây của Nam Bộ sẽ có mưa to trong hôm nay và ngày mai.
Người dân cần đề phòng với tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Bắt đầu từ ngày mùng 6, mưa sẽ giảm nhanh. Đến ngày mùng 7 tháng 11, đợt mưa này sẽ chấm dứt trên toàn vùng.
Nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Quay trở lại với thời tiết tại các tỉnh ở khu vực Bắc Bộ.
tại phía tây bắc bộ từ ngày bảy tháng mười một đợt mưa sẽ chấm dứt trên toàn vùng
Mùng 7, đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trời lạnh.
Đến trưa chiều trời hửng nắng, gió nhẹ, nhiệt độ là từ 17 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho hoạt động dân sinh.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ do khối không khí lạnh suy yếu dần.
nên nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ thêm trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ là từ 18 đến 29 độ.
Sang ngày bảy tháng 11, do ảnh hưởng của đới gió đông nam dầu ẩm tầng cao.
Nên khu vực này có khả năng sẽ có mưa.
Rào xuất hiện, tập trung tại các tỉnh ven biển.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng đã giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra với lượng từ 2 đến 7 mm.
Trưa chiều trời có nắng gián đoạn.
Sau đó sang ngày mùng 6 và ngày mùng 7, do ảnh hưởng của đới gió đông dầu ẩm trên cao.
Mưa sẽ quay trở lại trên khu vực.
Nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 5 trời nhiều mây.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, cần đề phòng có tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ngày mùng 6 và ngày mùng 7, mưa giảm, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.